Thực hiện chỉ đạo của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng và lãnh đạo Bộ Công an.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an C03 đang điều tra mở rộng vụ án cố ý làm trái quy định của nhà nước.
Về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Công ty cho thuê tài chính 2 và các đơn vị có liên quan theo quyết định khởi tố vụ án ngày 26 tháng 12 năm 2015.
Theo đó, căn cứ kết quả điều tra mở rộng và chứng cứ thu thập được ngày 9 tháng 11 năm 2018.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an C03 đã ra các quyết định tố tụng đối với các bị can.
Gồm quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét đối với.
Lê Bạch Hồng, nguyên Thứ trưởng, nguyên Tổng Giám đốc Bảo hiểm xã hội Việt Nam.

Nguyễn Huy Ban, nguyên Tổng Giám đốc Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Trần Tiến Vĩ, nguyên trưởng phòng kế hoạch tổng hợp, Ban Kế hoạch Tài chính Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Hoàng Hà, nguyên trưởng phòng kế hoạch tổng hợp, Ban Kế hoạch Tài chính Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Bốn bị can bị khởi tố về tội cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế, gây hậu quả nghiêm trọng.
Cùng ngày, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn các quyết định và lệnh trên.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an C03 đã thực hiện tống đạt quyết định khởi tố bị can.
Và thi hành các lệnh theo đúng quy định của pháp luật.
Đồng thời đang tập trung điều tra mở rộng vụ án và thu hồi tài sản cho nhà nước.